Một nhà lãnh đạo cấp chiến lược luôn phải biết tính giới hạn của truyền lực qua bộ máy thể chế, cần phải bổ sung thêm cách sử dụng quyền lực mềm, truyền cảm hứng và gây ảnh hưởng bằng giá trị mà mình đã cam kết và theo đuổi.
Muốn vậy, cán bộ cấp chiến lược phải tạo lập nên giá trị lẽ sống một cách tường minh, được công bố, cam kết trước dân chúng và hành động một cách nhất quán.
Sử dụng các phương tiện truyền thông để truyền tải các thông điệp, giá trị, lẽ sống, hành động thông qua lời nói và hành vi của mình.
Là rất quan trọng.
Tất nhiên đó không phải nhằm mục đích đánh bóng lăng xê tên tuổi, mà để truyền tải giá trị và khát vọng cống hiến đến dân chúng.
Do khoảng cách không gian, thời gian hoặc bộ máy quan liêu mà nhiều giá trị ban đầu bị khúc xạ.
Các giá trị đó được kết tinh trong đạo đức công vụ và đạo đức đời thường, trong hành vi thường nhật, trong chương trình hành động, cam kết ở các buổi lễ nhậm chức, trong thông điệp chính trị hàng năm.
Trong những cử chỉ rất nhỏ nhặt nhưng được công chúng chú ý.
Nhất là khi nó đụng đến những phẩm cách như đức thanh liêm, trí công, dấn thân, hy sinh gắn với mục tiêu lý tưởng mà người cán bộ cam kết theo đuổi.
Trong thời đại toàn cầu hóa, các giá trị đó còn phải biết chia sẻ, gây ảnh hưởng quốc tế để tranh thủ sự ủng hộ, giúp đỡ của bạn bè quốc tế đối với sự nghiệp chính nghĩa đúng đắn của mình.
Hai là mâu thuẫn giữa duy trì tính ổn định tương đối của hệ thống với tạo ra các đột phá chiến lược cho phát triển giữa thay đổi và quản trị sự thay đổi.
Cán bộ cấp chiến lược là bộ phận thượng đỉnh của bộ máy, những người đại diện cho thể chế cầm quyền, dẫn dắt nhân dân theo các mục tiêu lý tưởng đã lựa chọn và cam kết.
Đội ngũ này hoạch định chiến lược, nếu chiến lược đúng đắn sẽ giữ vững phương hướng cách mạng, nếu sai lầm sẽ dẫn đến bất ổn, rối loạn, thậm chí sụp đổ cả một thể chế nhà nước.
Duy trì ổn định được hiểu không phải duy trì trạng thái đứng yên trì trệ thụ động mà là trạng thái phát triển trong hài hòa, không gây nên các.
Rối loạn của hệ thống.
Vì vậy, trách nhiệm trong lãnh đạo quản lý của cán bộ cấp chiến lược là duy trì tính ổn định tương đối của hệ thống, mà cốt lõi là giữ vững bản chất của chế độ chính trị.
Muốn vậy, đội ngũ này phải được đào tạo lý luận chính trị cơ bản để thật sự thấm nhuần sâu sắc và hành động một cách tự giác theo mục tiêu lý tưởng.
Luôn kiên định chủ nghĩa Mác Lênin, tư tưởng Hồ Chí Minh, một sự kiên định dựa trên niềm tin khoa học.
Mặt khác, cán bộ cấp chiến lược phải có khả năng nắm bắt cơ hội và biến thách thức thành cơ hội để tạo ra đột phá chiến lược.
Tư duy đột phá của cán bộ các cấp đều quan trọng, nhưng đối với cán bộ cấp chiến lược liên quan đến khả năng phát triển và tiền đồ của dân tộc.
Thì tư duy này càng cần phải được coi trọng đặc biệt.
Tư duy và năng lực đột phá không đến với những người an phận thủ thường, làm theo nếp cũ hay lo an toàn cho bản thân.
Đột phá chiến lược cũng không phải là làm ẩu, làm bừa.
Liều lĩnh mà phải có cơ sở khoa học và căn cứ thực tiễn.
Những người có tư duy đột phá bao giờ cũng là số ít nên họ dễ trở thành nạn nhân của sự đột phá nếu số đông không đồng tình, không ủng hộ, không chia sẻ, chống đối.
Vì vậy, người có tư duy đột phá cần phải có năng lực thuyết phục tập thể, thuyết phục cấp trên về tính khả thi của phương án đột phá.
Bằng luận cứ khoa học và thực tiễn, bằng bảo đảm sinh mệnh chính trị của chính mình.
Phải biết sử dụng truyền thông để tạo dư.
Luận, thăm dò phản ứng xã hội đối với các phương án khi còn ở dạng dự kiến.
Tất cả điều đó góp phần tạo ra tình thế cho thời cơ chiến lược xuất hiện.
Và khi thời cơ chiến lược đến thì đủ bản lĩnh chấp thời cơ và hành động một cách dũng cảm, dứt khoát, không do dự.
Tạo lực, lập thế, tranh thời là những tố chất cần có của người lãnh đạo cấp chiến lược.
Không làm được điều đó, các ý tưởng đột phá chiến lược không chuyển hóa thành năng lực đột phá chiến lược.
Bỏ lỡ các cơ hội phát triển.
Hoặc để các thách thức ngày càng lớn lên tạo sức ép đối với đất nước và chế độ.
Tư duy đột phá phải gắn liền với tư duy hệ thống.
Đứng giữa muôn vàn hỗn độn của khách thể tương tác đa chiều.
Giữa nhiều khả năng phải lựa chọn.
Phải xác định được điểm đột phá để tập trung quyết tâm chính trị cao nhất và dồn mọi nguồn lực cho triển khai thắng lợi.
Điểm cần đột phá chiến lược chính là điểm then chốt.
Nếu được khai thông, mọi cái khác sẽ được giải quyết theo nguyên lý tự động.
Tư duy đột phá khác với tư duy dài mảnh mảnh, kiểu gai mít vì tham vọng quá nhiều mục tiêu mà phân tán nguồn lực.
Không cho phép tập trung được ý chí và nguồn lực cho điểm then chốt.
Đến lượt nó sẽ thất bại các ý đồ đột phá chiến lược.
Muốn giữ vững ổn định tương đối trong đột phá.
Vấn đề cơ bản là phải kiên định mục tiêu và thực hiện đột phá một cách có đạo đức, có lương tri.
Khi đã có luận cứu khoa học vững chắc.
Thì đạo đức lương tri sẽ giữ thăng bằng cho đột phá chiến lược vận động theo phương hướng đúng đắn.
Là cái bảo đảm cho tập thể ủng hộ, đồng tình.
Tập thể không thể đặt cược niềm tin vào những người không chắc chắn.
Đem lại các nguy cơ rủi ro, nhất là khi thiếu được bảo đảm về mặt đạo đức của người khởi xướng.
Trên thực tế, không phải lúc nào cũng đủ căn cứ khoa học thuyết phục tập thể chấp thuận các ý tưởng đột phá.
Mà trong rất nhiều trường hợp, người ta đặt niềm tin bởi đạo đức nhân cách của người khởi xướng.
Vốn đã được kiểm nghiệm trong thực tiễn trước đó.
Tư duy đột phá luôn muốn thay đổi cái cũ kỹ lạc hậu, kìm hãm sự phát triển.
Nhưng kèm theo đó phải có năng lực quản trị sự thay đổi.
Bởi bất kỳ sự thay đổi nào cũng hàm chứa trong đó nguy cơ rủi ro, đổ vỡ, gây xáo trộn hệ thống hiện tồn.
Nó thường làm cho những người được hưởng lợi từ cơ chế hiện tồn.
Với những người an phận thủ thường, ngại đổi mới, chống đối, bất hợp tác.
Do đó, tư duy đột phá nhằm tạo ra sự thay đổi hiện tồn phải đi kèm với năng lực quản trị sự thay đổi.
Năng lực đó thể hiện trước hết ở khả năng thuyết phục đa số về tính khả thi của phương án thay đổi.
Mà không đem đến rủi ro.
Điều không kém phần quan trọng là lập trình được quá trình thay đổi.
Bảo đảm cho đột phá chiến lược diễn ra trong trật tự, dự phòng được mọi rủi ro và kiểm soát rủi ro.
Cán bộ cấp chiến lược phải có năng lực thích ứng nhanh chóng trước mọi sự thay đổi.
Bởi trong thế giới ngày nay rất khó dự báo chính xác.
Năng lực thích ứng ở đây không phải là sự thích nghi của cá thể sống trước môi trường biến đổi.
Theo kiểu tiến hóa luận trong giới tự nhiên.
Mà là khả năng đưa ra các quyết định nhạy bén, linh hoạt, phù hợp với bối cảnh môi trường thay đổi.
Năng lực thích ứng không đến với những người kém nền tảng lý luận, tri thức, văn hóa và độ trải nghiệm.
Vì vậy, trang bị đủ chi thức lý luận, kiến thức, vốn sống cho cán bộ cấp chiến lược.
là cơ sở quan trọng
cơ sở quan trọng là cơ sở quan trọng cho tăng cường năng lực thích ứng của cán bộ
Trước biến đổi khó lường của thời cuộc.
Ba là mâu thuẫn giữa kiểm soát quyền lực, phòng ngừa tha hóa quyền lực.
Với tạo không gian cho cán bộ cấp chiến lược đổi mới sáng tạo, có khả năng đột phá chiến lược.
Cán bộ cấp chiến lược bao giờ cũng nắm các vị trí trọng yếu trong hoạch định đường lối.
Chủ trương chính sách, phân bổ các nguồn lực và phúc lợi, bố trí điều động, đề bạt cán bộ cấp dưới.
Vì thế, nếu cán bộ cấp chiến lược không tư duy và hành động theo các giá trị công minh.
Chính trực thanh liêm thì quyền lực rất dễ bị tha hóa, các chính sách ban hành không vì mục tiêu công lợi.
Mà bị các động cơ cá nhân, cục bộ, lợi ích nhóm chi phối.
Nguồn lực phân bổ không công bằng, thiếu hiệu quả, gây lãng phí tài sản đất nước.
Bố trí sử dụng cán bộ thiên vị, không khách quan sẽ làm cho bộ máy vận hành kém hiệu quả.
Để tối ưu hóa hiệu quả trong sử dụng quyền lực công.
Đòi hỏi phải kiểm soát quyền lực hiệu quả, phòng ngừa lạm quyền, lộng quyền rộng hơn là chống tha hóa quyền lực.
Nhưng kiểm soát quyền lực mà không dẫn tới triệt tiêu năng lực sáng tạo, đổi mới.
Khả năng đột phá chiến lược của cán bộ cấp chiến lược là vấn đề thuộc khoa học và nghệ thuật tổ chức quyền lực.
Hóa giải mâu thuẫn trên đây chỉ có thể bằng cả xây dựng đạo đức cầm quyền.
Và tạo ra khung thể chế nuôi dưỡng và bảo vệ các ý tưởng đột phá chiến lược.
Đạo đức cần thiết cho mọi loại cán bộ, nhưng quyền lực càng cao.
Đòi hỏi phải nghiêm khắc với các chuẩn mực đạo đức cách mạng.
Bởi chính đạo đức mới làm cho các năng lực cá nhân được vận hành đúng phương hướng.
Vì lợi ích của Đảng, của dân tộc, của nhân dân, bảo đảm cho các quyết sách chính trị luôn vô tư.
Không bị các động cơ cá nhân chi phối, nhờ đó luôn đúng đắn và sáng suốt.
Bảo đảm cho cán bộ chiến lược thực sự làm gương cho cấp dưới, dẫn đạo nhân dân.
Lệch chuẩn về đạo đức của cán bộ cấp chiến thuật.
Chỉ gây hậu quả trong phạm vi nhỏ hẹp, còn suy thoái đạo đức của cán bộ cấp chiến lược.
Ảnh hưởng trên phạm vi rộng lớn liên quan đến hình ảnh của cả chế độ và tính chính đáng của sự cầm quyền.
Đạo đức cầm quyền ở đây là sự xác lập những giá trị mà người cán bộ cấp chiến lược.
Luôn giành được lòng tin của tập thể, cộng sự và nhân dân đối với mọi suy nghĩ và hành vi của mình.
Đạo đức cầm quyền cũng là sợi dây vô hình ràng buộc mỗi cán bộ cấp chiến lược với các giá trị đã cam kết.
Trong đó có đức hy sinh, dấn thân.
Bởi đổi mới, sáng tạo, đột phá luôn đối mặt với nguy cơ rủi ro.
Rất cần đến những con người có bản lĩnh, dám hy sinh cả sinh mệnh chính trị cho các thay đổi vì các giá trị thiêng liêng.
Kiểm soát quyền lực cũng như tạo không gian cho sáng tạo bằng đạo đức rất trừu tượng.
Chỉ có thể đạt được ở những con người tu dưỡng rèn luyện suốt đời.
Vì vậy, phòng ngừa nguy cơ tha hóa quyền lực và tạo không gian cho sáng tạo.
Cơ bản phải dựa trên khung thể chế được thiết kế xây dựng một cách khoa học.
Khung thể chế đó tạo môi trường điều kiện cho cán bộ cấp chiến lược luôn đổi mới và sáng tạo.
Nhất là ý thức tự giác về những cái phải làm để tạo ra đột phá cho phát triển.
Những cái không được phép làm do chế định từ bổn phận, trách nhiệm cầm quyền phải làm gương cho nhân dân.
Xác định rõ thẩm quyền, trách nhiệm, nghĩa vụ của cá nhân trước tổ chức, trước dân tộc và nhân dân là rất quan trọng.
Giúp cho cán bộ cấp chiến lược luôn suy nghĩ và hành động.
Bởi thôi thúc của nội tâm, đặt lợi ích của Đảng, của dân tộc, của nhân dân lên trên hết, sẵn sàng hy sinh cho sự nghiệp cách mạng.
Đồng thời, khung thể chế đó cũng luôn đặt mọi hoạt động của cán bộ cấp chiến lược trên những nguyên tắc được xác lập nhất quán và cơ chế được thiết kế khoa học.
Bảo đảm cho cán bộ luôn suy nghĩ và hành động đúng đắn, sáng suốt, phòng ngừa mọi sai lầm có thể.
Kiểm soát quyền lực phải được bảo đảm bằng ràng buộc hành vi cá nhân với nguyên tắc tổ chức.
Nhất là các giá trị đạo đức cầm quyền đã cam kết, tự nguyện dấn thân, bằng cơ chế, thể chế tạo khung khổ cho tư duy và hành động đúng đắn.
Bằng bảo đảm vai trò lãnh đạo của tập thể, của tổ chức đối với cá nhân, bằng kiểm tra kiểm soát của nhà nước và pháp luật.
Bằng giám sát trong đảng, giám sát và phản biện xã hội, giám sát và phê bình của nhân dân, giám sát của báo chí và dư luận.
Quý vị và các bạn vừa theo dõi phần cuối bài.
Xây dựng đội ngũ cán bộ cấp chiến lược.
Ở nước ta hiện nay, quan niệm, đặc điểm và những mâu thuẫn cần giải quyết.
Của Phó Giáo sư Tiến sĩ Đoàn Minh Huấn, Tổng biên tập tạp chí Cộng sản.
Chương trình tạm dừng ở đây. Cảm ơn quý vị và các bạn đã quan tâm theo dõi.
Xin chào tạm biệt và hẹn gặp lại trong các chương trình sau.